Sáng nay 29 tháng 11 tại khu di tích Cửa Bắc Hà Nội, đoàn cán bộ lãnh đạo và nhân dân thủ đô Hà Nội do bà Ngô Thị Thanh Hằng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy dẫn đầu đã đến dâng hương tưởng niệm Tổng đốc Nguyễn Tri Phương nhân kỷ niệm 143 năm ngày mất của ông.
Tổng đốc Nguyễn Tri Phương tên thật là Nguyễn Văn Trương, sinh năm 1800, quê ở huyện Hương Điền, Thừa Thiên Huế.
Là đại thần triều Nguyễn, năm 1873, ông được cử giữ thành Hà Nội chống giặc ngoại xâm.
Thực dân Pháp đánh thành Hà Nội, Tổng đốc Nguyễn Tri Phương cùng quân sĩ đã chiến đấu anh dũng, quyết tâm giữ thành.
Bị trọng thương, Tổng đốc Nguyễn Tri Phương đã tuyệt thực tử tiết với thành Hà Nội.
Lễ dâng hương tưởng nhớ Tổng đốc Nguyễn Tri Phương được tổ chức trang trọng, thành kính.
Đây là dịp để thế hệ người dân thủ đô tri ân các bậc tiên tổ, các vị anh hùng nghĩa sĩ đã hy sinh quên mình vì đất nước.